Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Cục Hải quan tp Hcm chủ trì phối hợp cùng đội 6 thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh vừa phá thành công 3 chuyên án.
Bắt giữ tổng cộng 25 kg thuốc lắc, heroin và 18 kg cần sa vận chuyển trái phép.
Qua dịch vụ bưu chính quốc tế và chuyển phát nhanh.
Qua công tác thu thập thông tin, cơ quan hải quan đã xác lập các chuyên án, kế hoạch kiểm soát trọng điểm.
Xác định các đối tượng thuộc đường dây ma túy xuyên quốc gia tại Đức, Pháp, Mỹ.
Thực hiện vận chuyển ma túy, chất gây nghiện số lượng lớn về Việt Nam.
Và các đối tượng trong nước xuất khẩu trái phép ma túy sang Australia.
Trong ngày bốn tháng 1, đơn vị đã phát hiện 20 bưu kiện chứa 18 kg cần sa và hơn 25 kg thuốc lắc heroin.
Gửi thông qua dịch vụ chuyển phát nhanh với thủ đoạn cất dấu tinh vi trong các vật dụng gia đình.
Vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Mười trường hợp đang tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại quán karaoke Ngọc Thắng, phường Quảng Thắng, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với công an phường Quảng Thắng phát hiện bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Một đầu thu camera cùng nhiều công cụ, đồ vật, tài sản liên quan đến việc sử dụng trái phép chân ma túy.
Qua test nhanh, các đối tượng đều dương tính với các chất ma túy.
Theo kết quả điều tra ban đầu, người đứng đầu tổ chức sử dụng ma túy là Lê Tiến Dũng.
Trú tại Quang Trung 2, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Sáng ngày 5 tháng 1 vừa qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Thuận.
Tống đạt lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Dương Ngọc Tuấn.
Giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Vĩnh Hưng Ninh Thuận.
Có hộ khẩu thường trú tại phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khi khách hàng vay tiền, công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận yêu cầu phải có xe máy chính chủ.
Và phải ký giấy bán xe cho công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận với giá bán bằng số tiền mà khách hàng cần vay.
Sau đó ký hợp đồng thuê lại xe của chính mình với công ty, tiền phí thuê xe là số tiền lãi khách hàng phải trả.
Với lãi suất 0,4% một ngày, tức là 146% một năm.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Ninh Thuận cho biết.
Công ty này đã thuê tài khoản đại lý trên hệ thống ebot86.com để quản lý hoạt động cho vay lãi nặng.
Từ tháng 6 năm 2017 đến nay, công ty Vĩnh Hưng Ninh Thuận đã cho vay với gần 2.000 người.
Với số tiền hơn 103,6 tỷ đồng, thu tổng lãi gần 21,5 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng phối hợp cùng Công an quận Dương Kinh.
Đã xác minh.
26 thanh thiếu niên liên quan đến vụ việc giải quyết mâu thuẫn bằng dao kiếm vào đêm ngày 2 tháng 1.
Trước đó vào sáng ngày 3 tháng 1, mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh nhóm khoảng 20 thanh niên.
Cầm hung khí xô xát tại vòng xuyến cầu Rào 2, quận Dương Kinh, Hải Phòng.
Hậu quả khiến Đỗ Vũ Công Phú sinh năm 2006, trú tại huyện Kiến Thụy bị trọng thương.
Nhóm thanh niên sau khi gây án đã lên xe bỏ chạy.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã nhanh chóng xác minh được hơn.
Đối tượng từ 15 đến 17 tuổi tham gia hành hung nạn nhân và đã triệu tập đến trụ sở làm việc.
Cơ quan công an cũng thu giữ nhiều hung khí của các đối tượng.
Hiện cơ quan công an đã ra tạm giữ hình sự 26 đối tượng và điều tra mở rộng.
Để đưa các đối tượng có liên quan ra xử lý trước pháp luật.
Đồng loạt gia quân khám xét nhiều địa điểm mua bán sản xuất hàng giả lương thực thực phẩm trên địa bàn.
Công an tỉnh Đồng Nai đã thu giữ hàng tấn hàng hóa không rõ hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Và nhiều phương tiện dùng để đóng gói, bao bì nhãn mác dùng để sản xuất hàng giả.
Cụ thể tiến hành kiểm tra khám xét tại 16 điểm sản xuất, buôn bán hàng ở địa bàn các huyện.
Định Quán, Trảng Bom, Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an thu giữ hơn 10 tấn hàng hóa không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Và nhiều phương tiện dùng để đóng gói bao bì nhãn mác dùng để sản xuất hàng giả.
Hiện toàn bộ số hàng trên đã bị niêm phong để tiếp tục mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Sông Sepol, ranh giới Việt Lào là tuyến đường biên nóng về tình trạng buôn lậu.
Lợi dụng đường biên này, các đối tượng sử dụng thuyền máy chở hàng lậu cấu kết với cư dân dọc tuyến.
Để tẩu tán số lượng lớn thuốc lá, rượu bia các loại vào nước ta qua địa phận huyện Hướng Hóa.
Tỉnh Quảng Trị và thâm nhập vào thị trường nội địa.
Do đó, công tác đấu tranh với loại tội phạm này cũng gặp không ít khó khăn.
Đây là số lượng lớn hàng hóa.
Được lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Hướng Hóa thu giữ chỉ trong vòng chưa đầy 15 ngày.
Ra quân tấn công trấn áp với tội phạm buôn lậu trên tuyến biên giới.
Các mặt hàng này chủ yếu là thuốc lá, rượu, bia, không có hóa đơn chứng từ.
Không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ với tổng giá trị lên đến gần 1,2 tỷ đồng.
Hiện lực lượng cảnh sát kinh tế đã xác định được 10 đầu nậu chuyên gom hàng bên kia biên giới.
Thẩm lậu vào Việt Nam qua đường mòn, lối mở và dùng đò chở hàng dọc sông Sê Bôn dưới sự tiếp tay của người dân.
Để vận chuyển sâu vào nội địa, các đối tượng sử dụng xe khách thông thường để qua mắt lực lượng chức năng.
Sau đấy các người dân này là một trong những cái mắt xích rất quan trọng, đó là tiếp tay cho những cái đối tượng là vận chuyển hàng hóa nhập lậu này.
Các người dân đưa hàng hóa vào trong các nhà dân xé lẻ ra để cất giữ.
Sau đó là các phương tiện vận tải.
Xe từ thành phố Đông Hà lên để mà sau đó là bốc đưa lên chiếc xe là để vận chuyển về thành phố Đông Hà tiêu thụ.
Trong quá trình các đối tượng này vận chuyển hàng hóa đi thì khi lực lượng chức năng, lực lượng công an, lực lượng biên phòng.
Cũng như các lực lượng chức năng khác trên địa bàn tiến hành đón chặn dừng phương tiện để kiểm tra và bắt giữ.
Thì các đối tượng rất manh động, đó là tông thẳng vào các lực lượng chức năng diễn ra trên địa bàn rất phức tạp.
Với cách buôn lậu theo kiểu du kích như vậy, các đối tượng đã vận chuyển hàng hóa lậu vào nước ta.
Chỉ trong thời gian ngắn, phòng cảnh sát kinh tế đã bắt giữ 10 vụ, khởi tố một vụ liên quan đến tình trạng buôn lậu.
Trên tuyến biên giới, thu giữ số lượng hàng hóa lên đến 9 tỷ đồng.
các đối tượng đã bắt giữ mười vụ khởi tố một vụ khởi tố một vụ khởi tố một vụ khởi tố một vụ khởi tố một vụ khởi tố một vụ
Càng về cuối năm, khi nhu cầu mua sắm của người dân tăng cao, tình trạng buôn lậu tuyến biên giới càng phức tạp.
Các tổ công tác tuần tra chốt chặn sẽ ứng trực 24 trên 24 giờ tại các tuyến trọng điểm dọc sông Sê Bôn.
Tuyến quốc lộ 1, 9, 14 và đường mòn Hồ Chí Minh, kiên quyết không để hàng lậu có cơ hội thâm nhập sâu vào nội địa.
Thưa quý vị, tại Việt Nam, dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát, tuy nhiên số ca mắc mới có xu hướng tăng tại một số tỉnh, thành phố.
Để tiếp tục chủ động tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc, quản lý hiệu quả các ca bệnh covid mười chín.
Trong bối cảnh cả nước đang thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Mới đây, Bộ Y tế đã ban hành quy định mới về cách xác định phân loại F0 và F1.
Hiện vẫn còn một số băn khoăn về hiệu quả và sự phù hợp của quy định.
Để trả lời cho vấn đề này, trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung, Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo quy định mới, xét nghiệm nhanh kháng nguyên có kết quả dương tính đã được coi là F0.
Thay vì trước đây là phải có kết quả xét nghiệm PCR.
Cùng với đó, Bộ Y tế định nghĩa người tiếp xúc gần F1 là một trong số các trường hợp sau.
Người có tiếp xúc cơ thể trực tiếp với F trong thời kỳ lây truyền của F.
Người đeo khẩu trang có tiếp xúc, giao tiếp trong vòng 2 mét hoặc trong cùng không gian hẹp, kín và tối thiểu trong thời gian 15 phút.
Với ca bệnh xác định F khi đang trong thời kỳ lây truyền của F.
Người không đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp gần trong vòng 2 mét hoặc ở trong cùng không gian hẹp, kín với F0 trong thời kỳ lây truyền của F0.
Người trực tiếp chăm sóc, khám và điều trị ca bệnh xác định F khi đang trong thời kỳ lây truyền.
Của F mà không sử dụng đầy đủ các phương tiện phòng hộ cá nhân.
năm người đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp trong vòng hai mét hoặc trong cùng không gian hẹp kín với f khi đang trong thời kỳ lây truyền của f

bảy người đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp trong vòng hai mét hoặc trong cùng không gian hẹp kín với f khi đang trong thời kỳ lây truyền của f
tám người đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp trong vòng hai mét hoặc trong cùng không gian hẹp kín với f khi đang trong thời kỳ lây truyền của f

mười người đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp trong vòng hai mét hoặc trong cùng không gian hẹp kín với f khi đang trong thời kỳ lây truyền của f

mười hai người đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp trong vòng hai mét hoặc trong cùng không gian hẹp kín với f khi đang trong thời kỳ lây truyền của f

mười sáu người đeo khẩu trang có tiếp xúc giao tiếp trong vòng hai mét hoặc trong cùng không gian hẹp kín với f khi đang trong thời kỳ lây truyền của f